Một lái xe ô tô tải vận chuyển hơn 4 tấn chất thải rắn công nghiệp chưa qua xử lý đổ ra môi trường.
Đã bị phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an tỉnh Đồng Nai phát hiện và xử lý.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang xe ô tô tải mang biển kiểm soát 60C 50916 do Trần Hữu Tới điều khiển.
Đang vận chuyển khoảng 4 tấn chất thải rắn chưa qua xử lý đổ xuống bãi đất trống thuộc ấp Bình Phú.
Xã Long Tân, Nhơn Trạch, Đồng Nai.
Qua làm việc thì tài xế ô tô tải đã khai nhận từ tháng 4 năm 2022 đến nay.
Đã thực hiện hành vi đổ thải các loại chất thải phát sinh từ quá trình xây dựng dự án Swan Bay.
Thuộc xã Đại Phước, huyện Nhơn Trạch, khoảng 103 chuyến với khối lượng ước tính hơn 412 tấn chất thải rắn.
Hiện vụ việc đang tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.